Tổng cục Thủy lợi vừa gửi công điện tới các tỉnh từ Quảng Bình đến Bình Thuận.
Về việc bảo đảm an toàn các công trình thủy lợi và phòng chống ngập lụt do mưa lớn gây ra.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, mưa lớn sẽ xảy ra tại các tỉnh Trung Bộ từ ngày 4 tháng 11.
Do ảnh hưởng từ vùng áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
gây ra mưa lớn và có diễn biến phức tạp tại khu vực này.
Chính vì vậy, để bảo đảm an toàn cho các công trình thủy lợi và giảm thiểu thiệt hại, Tổng cục Thủy.
Lợi yêu cầu các tỉnh, thành phố nằm trong khu vực ảnh hưởng rà soát lại hiện trạng các công trình thủy lợi.
Lưu ý những điểm trọng yếu để có biện pháp xử lý kịp thời khi sự cố xảy ra.
Tiếp tục theo dõi các thông tin thời tiết nhằm chủ động triển khai các phương pháp phòng chống, khắc phục hậu quả do mưa lớn gây ra.